Khu vực trung tâm Hòa Bình, trái tim phố núi Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng sẽ có một diện mạo mới.
Theo đồ án quy hoạch do Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa công bố.
Vậy trung tâm Đà Lạt sẽ hiện đại hóa theo hướng nào?
Bản sắc nào sẽ còn được lưu giữ?
Và triển khai đồ án này sẽ đem lại lợi ích gì?
Đó là hàng loạt những câu hỏi được quan tâm trong thời gian qua.
Và mời quý vị khán giả cùng chúng tôi tìm hiểu sâu hơn về câu chuyện này.
Đây là khu vực trung tâm phố núi Đà Lạt hiện hữu.
Nhìn từ tầm cao, có thể thấy sự đan xen tầng nấc của đô thị trên cao nguyên.
Theo đánh giá của chính quyền địa phương và giới chuyên môn khi tiến hành khảo sát.
Nghiên cứu đồ án tiền khả thi, khu vực trung tâm Đà Lạt hiện đã quá tải về mật độ xây dựng.
Mức độ tập trung dân cư và du khách khá cao.
Riêng trung tâm Hòa Bình, thành phố Đà Lạt hiện có 1.064 hộ dân đang sinh sống.
Với quy mô dân số 5.300 người, chỉ tiêu đất ở khoảng 14,6 m2.
Dự báo quy mô khách du lịch có lưu trú.
Tại khu vực này khoảng 8.500 người mỗi ngày.
Qua hiện trạng trên, nhiều người cho rằng bộ mặt trung tâm hiện không tương xứng.
Với thương hiệu thành phố du lịch nghỉ dưỡng nổi tiếng Đà Lạt.
Vì thế trung tâm này phải được chỉnh trang lại bài bản.
Phù hợp với thực tế hiện nay, đó là nhu cầu phát triển đô thị.
Nhu cầu hoạt động của cư dân thành phố, nhu cầu khách tham quan.
Trong cái khu trung tâm này thì cái chợ Đà Lạt là công trình chủ đạo.
Nhưng mà cho đến hiện nay.
Có mặt tại khu vực này thì cũng không thấy cái công trình chợ đâu hết.
Theo tôi thì với cái hiện trạng như vậy.
Và với cái nguyện vọng của chúng ta.
Trong cái quy hoạch 704 đã được Thủ tướng xác định.
Thì cái vai trò của cái khu trung tâm này nó đã bị đánh mất.
Cái này là rất uổng.
Trong khi chúng ta hoàn toàn có những cái điều kiện để có thể làm cho cái khu vực này.
Nó trở thành một cái trung tâm có cái ý nghĩa hơn.
Và nó xác định đúng cái vai trò, cái chức năng của nó.
Theo định hướng quy hoạch chung thành phố Đà Lạt và vùng phụ cận.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050 đã được công bố rộng rãi.
Ý tưởng chủ đạo sẽ là xây dựng Đà Lạt là thành phố trong rừng, rừng trong thành phố.
Chú trọng không gian xanh.
Hiện nay dư luận và giới chuyên môn dành sự quan tâm rất lớn đến rạp hát Hòa Bình.
Và khu dinh tỉnh trưởng cũ.
Bởi lẽ, theo giải pháp thiết kế đô thị của đồ án.
Sẽ dỡ bỏ rạp hát này, gốc là chợ cũ, để xây dựng trung tâm thương mại giải trí.
Di rời dinh tỉnh trưởng để xây dựng tổ hợp khách sạn 7 tầng.
Vài người tỏ ra tiếc nuối, lo lắng khi phải dỡ bỏ di rời hai công trình trên.
Nhưng rất nhiều ý kiến ủng hộ để làm tươi mới bộ mặt đô thị trung tâm Đà Lạt.
Mình là một người dân mà khi mà đã quy hoạch mà làm cho một cái thành phố nó văn minh, nó tân tiến.
Thì tôi cũng muốn là có một chút gì đó để lưu lại một cái Đà Lạt xưa.
Những ngôi nhà cổ mà có giá trị thì nên phục hồi.
Còn những ngôi nhà cổ mà bây giờ nó quá xuống cấp.
Thì nếu không cần thiết nữa thì đừng có giữ lại làm gì.
Nhìn ở đây theo cái phối cảnh thì nó đưa ra một cái thành phố mới, thành phố thông minh.
Thì theo cái xu thế bây giờ thì nó cũng tốt thôi.
Nói chung là nhà nước.
Làm cái quy hoạch thì chắc nó cũng phải tính toán gì đấy rồi.
Bảo tồn nó liên quan đến đất rồi.
Giữ lại cái đấy thì cái quy hoạch này nó lại không được như thế này.
Cái việc mà xây dựng các cái tổ hợp á, chú ý.
Tức là cái công trình nào mà nằm gần cái vị trí mà cái tháp cũ đó.
Thì cố gắng để công trình nó đảm đương thêm cái chức năng là điểm mốc.
Ở cái quy hoạch mới thì chúng tôi thấy đề cập được cái việc mà kết nối.
Giữa cái không gian của khu Hòa Bình và đến cái khu vực này.
Đối với cái công trình mà kiến trúc gọi là kiến trúc dinh.
Tùy vào cái thiết kế cụ thể của cái tổ hợp khách sạn đó.
Mà trong đồ án đề xuất đó, thì có thể cân nhắc.
Nếu như giữ lại nguyên cái vị trí đó cho cái tòa nhà thì càng tốt.
Với hành trình hình thành và phát triển khá đặc biệt.
Đà Lạt đã trở thành một địa danh có sức hấp dẫn với nhiều người.
Cả trong nước và quốc tế.
Vì vậy, việc bảo tồn và phát triển đô thị đặc trưng này.
Luôn thu hút sự quan tâm chú ý của dư luận.
Và có thể nói rằng xây dựng chỉnh trang khu trung tâm Đà Lạt.
Để nơi đây trở thành điểm nhấn tương xứng với thương hiệu thành phố ngàn hoa.
Là điều mà nhiều người đều mong muốn.
Thế nhưng, đồ án mới này rồi sẽ được triển khai như thế nào?
Khu trung tâm Đà Lạt rồi sẽ ra sao?
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi.
Với ông Lê Quang Trung, Giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Lâm Đồng.
Mời quý vị cùng theo dõi. Vậy theo ông là thời gian qua thì rất nhiều phương tiện thông tin truyền thông có đưa cái thông tin nhiều chiều về cái đồ án quy hoạch này. Về cái vai trò của quản lý nhà nước thì ông sẽ xử lý cái việc này thế nào? Cơ quan quản lý nhà nước về lĩnh vực quy hoạch như chúng tôi và thành phố Đà Lạt vẫn tiếp tục nghe, theo dõi.
Tiếp thu các ý kiến của các chuyên gia, mọi người dân tham gia đóng góp cho đồ án quy hoạch.
Và những cái nội dung nào góp ý.
Mà thấy hợp lý.
Trên tinh thần xây dựng.
Làm sao để cái khu trung tâm Đà Lạt này.
Được chỉnh trang lại đẹp hơn.
Thì chúng tôi sẽ tiếp thu và báo cáo cấp có thẩm quyền.
Thưa ông, thời gian qua.
Trên một số phương tiện thông tin đại chúng.
Có quan tâm đến hai cái khu vực.
Một là cái khu Hòa Bình và cái dinh tỉnh trưởng.
Ý kiến của ông như thế nào về vấn đề này ạ?
Trong quá trình mà trao đổi lại với đơn vị tư vấn.
Thì chúng tôi cũng nói rằng.
Riêng đối với đô thị Đà Lạt.
Trong khi triển khai các đồ án quy hoạch trên địa bàn.
Thì phải nhận cái nhiệm vụ.
Đó là vấn đề bảo tồn được đặt trong vấn đề phát triển.
Nhưng vấn đề phát triển cũng phải giữ được cái gì cho Đà Lạt.
Thì chúng tôi thấy rằng là.
Ta thống nhất là dinh tỉnh trưởng và chợ Đà Lạt.
Là hai công trình cần thiết phải được bảo tồn.
Thưa ông, vậy thì với cái đồ án quy hoạch này.
Thì nó mang lại những cái lợi ích như thế nào ạ?
Trước hết về mặt đô thị.
Đây là chúng ta một đồ án chỉnh trang lại bộ mặt.
Ta cứ tưởng tượng giống như là một người.
Cô con gái đó rất bình thường.
Nay được trang điểm đầy đủ.
Thì rõ ràng cái khu trung tâm này nó sẽ đẹp lên.
Và tôi nghĩ rằng là nếu như đồ án quy hoạch này được tổ chức thực hiện như thế.
Thì khu trung tâm Hòa Bình là xứng đáng nó là một trung tâm của một đô thị.
Một thành phố nghỉ dưỡng du lịch.
Kỳ vọng là mọi người dân thành phố Đà Lạt và những du khách yêu mến Đà Lạt.
Thì cùng với chính quyền để ta tổ chức thực hiện.
Cái đồ án quy hoạch này là tốt hơn.
Đó là cái kỳ vọng lớn nhất của chúng tôi làm công tác quản lý.
Vâng, xin cảm ơn ông về cuộc trò chuyện.